Khu công nghiệp Việt Nam Singapore VSIP đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm đánh dấu thành công vượt bậc của mô hình.
Khu liên hiệp công nghiệp đô thị dịch vụ hàng đầu cả nước.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và Phó Thủ tướng nước Cộng hòa Singapore.
Tiêu Chí Hiền đã tham dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao V-Ship đã hoạt động hiệu quả trong 20 năm qua.
Và có sức lan tỏa đến các tỉnh thành phố trong cả nước, không những đóng góp rất nhiều cho ngân sách nhà nước.
Khu công nghiệp này còn thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội.
Trong hơn 2 thập kỷ qua, V-Ship đã thu hút tổng vốn đầu tư lên đến 9 tỷ đô la Mỹ từ hơn 630 công ty đa quốc gia.
V ship cũng thành công khi tạo ra những tác động tích cực cho xã hội, cải thiện cuộc sống của người dân địa phương.
Tạo ra hơn 174.
Việc làm trong lĩnh vực công nghiệp dịch vụ.
Nhân dịp này, liên doanh V ship cũng công bố ký kết biên bản ghi nhớ để khảo sát khả năng triển khai hai dự án mở rộng.
Tại Bình Dương và Bắc Ninh, làm tăng thêm 1.500 ha vào tổng diện tích hơn 6.600 ha của 7 dự án V-Ship.
Trải dài ở Bình Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng, Quảng Ngãi, Hải Dương và Nghệ An.